Cà chua là một thực phẩm rất thân thuộc với mọi người dân trên toàn thế giới.
Khoa học đã chứng minh lợi ích của cà chua đối với sức khỏe và tuổi thọ của con người.
Không chỉ là một thực phẩm ngon, bổ dưỡng, tạo màu sắc đẹp cho món ăn, cà chua còn là một vị thuốc quý chữa bệnh.
Cà chua còn có tên gọi là cà dầm.
Cây cà chua là cây thảo sống theo mùa, thân tròn phân nhiều nhánh, lá có cuống dài, phiến lá xẻ lông chim, số lượng thùy không ổn định, thường có răng cưa. Hoa hợp thành những sim thưa ở nách lá, cuống phủ lông cứng.
Đài 3 đến 6 thùy hình mũi mác không dài hơn đài, mặt phủ lông, nhụy 5 đến 6 bao phấn dính thành một ống bao quanh nhụy, thuôn dài ở đỉnh, mở bằng những kẽ nứt dọc ngắn.
bầu có mũi
Bầu có.
Ba hoặc nhiều ô, mỗi ô chứa nhiều noãn, quả mọng có ba ô, hạt dẹt, hình thận.
Do một quá trình trồng trọt lâu đời nên các cây cà chua có nhiều biến đổi về hình thái, số lượng các thùy của đài, tràng, bộ nhị có khi 5, 6, 7, có khi 8, số lượng lá noãn cũng tăng lên nhiều.
Cây cà chua vốn là nguồn gốc ở châu Mỹ, hiện nay cà chua được trồng ở hầu hết các châu lục làm thức ăn.
ngoài những giống cà chua nói trên một số nơi trồng một loại cà chua là nơi trồng cà chua
Loại cà chua nhỏ, hình cầu có nơi gọi là cà kiu.
Người ta trồng chủ yếu lấy quả để ăn, lá dùng làm thuốc và là nguyên liệu chiết tomatine.
Quả cà chua mặc dù giá trị dinh dưỡng thấp nhưng được toàn thế giới dùng làm thức ăn dưới dạng tươi hay nấu chín.
Nước ép cà chua là một loại nước giải khát tươi ở nhiều nước, còn dùng dưới dạng tương, nước sốt, nấu canh.
Cà chua đem lại nhiều lợi ích sức khỏe cho con người như cải thiện thị lực, phòng chống ung thư, làm sáng da.
Hỗ trợ giảm lượng đường trong máu, giúp ngủ ngon, giữ xương chắc khỏe, hỗ trợ trị các bệnh mãn tính, tốt cho mái tóc, giúp giảm cân.
Cà chua ngon ngọt chứa nhiều chất chống oxy hóa.
Cà chua đặc biệt chứa nhiều chất lycopene, một hợp chất thực vật có liên quan đến việc cải thiện sức khỏe tim mạch, hỗ trợ ngăn ngừa ung thư và chống lại cháy nắng.
Lycopene có hàm lượng dồi dào nhất trong cà chua chín, nó được tìm thấy ở nồng độ cao nhất trong vỏ cà chua.
Càng chua càng đỏ thì hàm lượng lycopene càng nhiều.
Các loại thực phẩm khác trong chế độ ăn uống của các bạn có thể ảnh hưởng mạnh đến sự hấp thụ của lycopene trong cà chua.
Sử dụng hợp chất thực vật này kết hợp với chất béo có thể tăng khả năng hấp thụ lycopene lên đến 4 lần.
Một số người dùng quả cà chua làm thuốc nhuận tràng, chữa sốt, lao phổi.
Tại Tây Ban Nha, người ta phối hợp quả cà chua với ớt để chữa trĩ hoặc người ta nấu cà chua với dầu mỡ cho đến khi bốc hết hơi nước.
Rồi dùng dưới dạng thuốc mỡ bôi lên những nơi mụn nhọt, lở loét.
Đọt cà chua được nhân dân dùng đắp một nhọt nơi viêm tấy như sau.
Lấy đọt cà chua rửa sạch, giã nát, thêm vài hạt muối, đắp lên nơi mụn nhọt hay viêm tấy, băng lại, ngày làm một hoặc hai lần cho đến khi khỏi.
Lá cà chua khô được dùng làm nguyên liệu chiết tomatin, là một chất kháng khuẩn, chống nấm, chống một số sâu bệnh hại cây trồng.
Nhưng với một liều nào đó lại có tác dụng kích thích sinh trưởng.
Lưu ý khi ăn cà chua, không ăn cà chua xanh vì cà chua xanh chứa nhiều alkaloid, chất này rất dễ gây ngộ độc thực phẩm.
Không ăn cà chua khi đói vì nó có thể gây hại cho dạ dày.
Tác dụng của quả cà chua.
Bệnh tim là một trong những nguyên nhân gây tử vong hàng đầu thế giới.
Một nghiên cứu ở nam giới tuổi trung niên đã cho thấy sự liên kết giữa nồng độ lycopene và beta trong máu thấp với việc tăng nguy cơ đau tim và đột quỵ.
Ngày càng có nhiều bằng chứng từ các thử nghiệm lâm sàng cho thấy.
Rằng việc bổ sung lycopene có thể giúp giảm cholesterol có hại, một trong những nguyên nhân chính gây ra bệnh tim.
Các nghiên cứu đã chỉ ra việc tiêu thụ cà chua có lợi ích chống lại chứng viêm và các dấu hiệu của căng thẳng oxy hóa.
Do cà chua chứa nhiều chất chống oxy hóa, những chất trong cà chua cũng cho thấy tác dụng bảo vệ lớp bên trong của mạch máu và có thể làm giảm nguy cơ đông máu.
Đây đều là những lợi ích tốt cho sức khỏe tim mạch, bảo vệ chống lại bệnh tim.
Là sự phát triển không kiểm soát của các tế bào bất thường, lan ra ngoài ranh giới bình thường của chúng, thường xâm lấn các bộ phận khác của cơ thể.
Nghiên cứu khoa học chứng minh, cà chua và các sản phẩm làm từ cà chua có thể làm giảm nguy cơ mắc một số loại ung thư như ung thư tuyến tiền liệt, ung thư phổi và ung thư dạ dày.
Nguyên nhân là do cà chua chứa nhiều chất chống oxy hóa và chống viêm.
Ngoài ra, nồng độ carotenoid lớn trong cà chua cũng liên quan đến việc bảo vệ chống lại ung thư vú.
Trong cà chua có lượng lớn vitamin.
A và vitamin C. Đây là hai loại vitamin giúp phòng ngừa bệnh quáng gà và cải thiện thị lực.
Vitamin A trong cà chua có thể ngăn ngừa bệnh thoái hóa điểm vàng.
Bệnh này có thể dẫn đến mù mắt và giảm nguy cơ đục thủy tinh thể.
Ngoài ra, các chất chống oxy hóa khác trong cà chua như lutein, lycopene và zeaxanthin cũng góp phần bảo vệ sức khỏe cho đôi mắt.
Tiêu thụ cà chua có khả năng làm giảm lượng đường trong máu do loại quả này chứa ít hàm lượng carbon hydrate.
Bên cạnh đó, hàm lượng chất xơ và chất khoáng crom trong cà chua cũng giúp kiểm soát tốt lượng đường trong máu.
Nhờ đó làm giảm nguy cơ mắc bệnh đái tháo đường.
Với hàm lượng vitamin K và canxi có trong cà chua, nó góp phần làm cho xương của bạn trở nên chắc khỏe.
Cũng như phòng chống bệnh loãng xương như thường gặp.
Cà chua rất có lợi với sức khỏe làn da.
Từ lâu, cà chua đã được sử dụng trong nhiều phương thức và sản phẩm làm đẹp da.
Cà chua và những sản phẩm từ cà chua.
Rất giàu lycopene và các hợp chất thực vật khác có thể bảo vệ lại chống cháy nắng.
Theo một nghiên cứu, những người ăn 40 gram bột cà chua cung cấp 16 gram lycopene với dầu ô liu mỗi ngày trong 10 tuần.
Sẽ giảm được 40% vết cháy nắng.
Ngoài ra, các chất chống oxy hóa trong cà chua cũng góp phần ngăn chặn quá trình lão hóa da.
Giúp bạn duy trì vẻ ngoài đẹp hơn.
Cà chua chứa ít chất béo, hầu như không chứa cholesterol.
Nên bạn có thể bổ sung loại thực phẩm này vào chế.
Độ ăn uống hàng ngày và cho những người ăn kiêng.
Ngoài ra, nhờ hàm lượng chất xơ và nhiều nước.
Dạ dày của bạn sẽ cảm thấy no lâu hơn, cảm giác thèm ăn từ đó giảm cân hiệu quả và lành mạnh hơn.
Tác dụng phụ của quả cà chua.
Cà chua an toàn với hầu hết mọi đối tượng và tình trạng dị ứng cà chua rất hiếm khi xảy ra.
Tuy nhiên, những người dị ứng với phấn hoa cỏ có nhiều khả năng bị dị ứng với cà chua.
Tình trạng này được gọi là hội chứng dị ứng phấn hoa, thức ăn hoặc hội chứng dị ứng miệng.
Trong hội chứng dị ứng miệng, hệ thống miễn dịch của các bạn tấn công protein trái cây và rau tương tự như phấn hoa.
Dẫn đến các phản ứng dị ứng như ngứa trong miệng, ngứa cổ họng, sưng miệng hoặc cổ họng.